Đối tượng khai vận chuyển thuê số hàng nói trên cho một người ở Campuchia.
Về khu vực đầu kênh Ruột xã Phú Hội sẽ có người ra nhận để lấy tiền công.
Là 100.000 ria tiền Campuchia, khoảng 600.000 đồng tiền Việt Nam để tiêu xài cá nhân.
Trong đêm, hai nhóm thanh niên đi xe máy cầm dao phóng lợn rượt đuổi nhau.
Công an buộc phải nổ nhiều phát súng để trấn áp.
Công an quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng đang điều tra vụ việc.
Hai nhóm thanh niên có dấu hiệu gây rối trật tự công cộng trên phố Võ Nguyên Giáp.
Trước đó vào tối ngày 5 tháng 3, hàng chục thanh niên điều khiển xe máy kẹp 3, 4 không đội mũ bảo hiểm.
Di chuyển qua đường Võ Nguyên Giáp thuộc quận Lê Trân đến khu vực trung tâm thương mại Yêu Môn.
Hai nhóm thanh niên dùng hung khí như dao phóng lợn, tuyếp sắt rượt đuổi nhau vào bên trong bãi gửi xe.
Nhóm này tiếp tục cầm hung khí lên xe máy rượt đuổi nhau.
Giao thông qua khu vực này đã xảy ra ùn tắc.
Tại ngã tư An Dương, quận Lê Trân, hai nhóm thanh niên đã lao vào hỗn chiến.
Khi có mặt, lực lượng công an phải nổ nhiều phát súng để trấn áp.
Lúc này thì những người có liên quan mới bỏ chạy.
Vụ việc đang được điều tra để xử lý theo quy định.
Liên quan đến vụ truy sát tại quán karaoke Lucky Star, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh vào giữa tháng 2 vừa qua làm 5 người thương vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh vừa khởi tố vụ án, khởi tố 8 bị can về hành vi giết người và cố ý gây thương tích.
Tám bị can bị khởi tố bắt tạm giam.
Phạm Quốc Anh, Nguyễn Đức Trọng, Nguyễn Đình Phong, Đào Minh Trúc, Nguyễn Hoàng Bảo Duy, Nguyễn Hoàng Duy Khương cùng ngụ tại quận Bình Thạnh.
Trần Huy Hoàng, ngụ quận Phú Nhuận, Châu Đức Minh Luân, ngụ quận Bình Tân về hành vi giết người và cố ý gây thương tích.
Vụ việc xuất phát từ cách xưng hô ở tiệc nhậu đám ma mà hai đối tượng Quốc Anh và Trọng cự cãi với nhau.
Sau đó thì hai bên kêu bạn hỗ trợ để giải quyết dẫn tới vụ truy sát.
Liên quan đến hành vi trộm cắp tài sản.
Tại Đắk Lắk, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã khởi tố 3 đối tượng trong một đường dây chuyên trộm cắp và tiêu thụ xe máy.
Chỉ trong một tháng thì nhóm này đã liên tiếp gây ra 7 vụ.
Các đối tượng là Nguyễn Tấn Đạt, chú thành phố Buôn Ma Thuột, Bùi Anh Tuấn, chú tại thị xã Buôn Hồ và Phạm Ngọc Hảo, chú huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk.
Trong đó Đạt bị khởi tố về tội trộm cắp tài sản, còn Tuấn và Hảo bị khởi tố về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo điều tra, Đạt thường đi trên các tuyến phố ở Buôn Ma Thuột dò la.
Khi thấy người nào để xe máy sơ hở thì liền tiếp cận rồi dùng tăm phá khóa, điều khiển xe máy tẩu thoát.
Từ ngày 7 đến ngày 31 tháng 1 năm 2022, Đạt đã liên tiếp gây ra 7 vụ lấy cắp 7 chiếc xe máy của người dân.
Và mang đến hai tiệm sửa chữa xe máy của Tuấn và Hảo bán với giá từ 1,5 đến 7,5 triệu đồng.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã truy thu được 5 chiếc xe máy là tang vật.
một chiếc xe máy có giá trị cả chỗ
Giá trị cả chục triệu đồng, nhưng khi trở thành tang vật và bán đi thì chỉ có giá từ 1,5 đến 7,5 triệu đồng.
Đó là vụ việc mà chúng tôi vừa đề cập tại Đắk Lắk.
Do thiếu tiền tiêu xài hay là do thiếu tiền đánh bạc mà nhiều đối tượng sẵn sàng thực hiện hành vi trộm cắp tài sản, miễn sao để có được tiền.
Thực trạng này cũng đang diễn ra tại Yên Bái.
Trước diễn biến phức tạp của các loại tội phạm về trật tự xã hội, trong đó nổi lên là tội phạm trộm cắp tài sản, tội phạm đánh bạc.
Công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã chủ động quyết liệt thực hiện nhiều giải pháp trọng tâm nhằm giảm tội phạm hình sự trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Yên vừa khám phá nhanh vụ trộm cắp tài sản.
Theo đó, khoảng 7 giờ 45 phút sáng ngày 23 tháng 2 năm 2022, anh Vũ Văn Nam trú tại tổ dân phố 5 thị trấn Mậu A, huyện Văn Yên.
Đến mở quán bán và sửa chữa điện thoại di động thì thấy trần nhà bị phá hỏng.
Kiểm tra tủ đựng điện thoại, phát hiện mất 26 chiếc điện thoại di động nhãn hiệu iPhone, Oppo và Samsung.
Khoảng 12 triệu đồng tiền mặt để trong ngăn tủ bàn máy vi tính, tổng giá trị trên 100 triệu đồng.
Ngay sau đó, anh Nam đã đến công an huyện Văn Yên trình báo sự việc.
Đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để trước hết là xác định đối tượng.
Qua thời gian đấu tranh là chưa đầy 8 tiếng thì chúng tôi đã xác định rõ được là đối tượng gây án.
Tuy nhiên sau đó thì đối tượng đã bỏ trốn lẩn trốn tại địa bàn thành phố Hà Nội.
Gây khó khăn cho lực lượng điều tra khám phá.
Trong vòng 48 tiếng thì chúng tôi đã xác định được cái địa chỉ.
Hoạt động của đối tượng.
Chúng tôi đã đề xuất kế hoạch tổ chức triển khai bắt giữ và thành công đối tượng tại thành phố Hà Nội.
Và sau đó là đưa về cơ quan điều tra công an huyện Văn Yên để tiếp tục điều tra làm rõ.
Sau khi khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai của bị hại.
Tiến hành ra soát toàn bộ số đối tượng nổi trên địa bàn huyện và thu thập các thông tin do người dân cung cấp.
Cơ quan chức năng xác định đối tượng thực hiện vụ trộm cắp tài sản là Phạm Văn Hải.
Trú tại tổ dân phố 2, thị trấn Mậu A, huyện Văn Yên. Đây là đối tượng.
Đã có nhiều tiền án về tội trộm cắp tài sản và mua bán người.
Xác định đối tượng Hải đã bỏ trốn về thành phố Hà Nội.
Ngay trong đêm 24 tháng 2, lãnh đạo công an huyện Văn Yên đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự lên đường điều tra.
Và bắt giữ đối tượng tại khu vực bến xe Mỹ Đình.
Đâu được ở nhà đi chơi thì là thu hết tiền, là có cái điện thoại cầm nốt, chẳng còn có cái gì.
Thì nảy sinh ý định xấu.
Nên là tối hôm đấy 12 giờ kém là trèo lên nóc nhà.
Cả thôn chui vào thế là em lấy tiền kiểm tra trong đó 11 triệu 800.
Để trong số tiền đấy quay ra lấy điện thoại.
Đây chỉ là một trong rất nhiều vụ án được công an huyện Văn Yên nhanh chóng điều tra.
Xác minh làm rõ trong thời gian qua.
Tính từ đầu năm đến nay, đội cảnh sát hình sự công an huyện đã thụ lý.
Đấu tranh làm rõ 9 vụ, 44 bị can, trong đó tập trung chủ yếu vào các tội đánh bạc.
Trộm cắp tài sản và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Ngay từ đầu năm 2022, dưới sự lãnh đạo của Đảng ủy, lãnh đạo công an huyện.
Đội cảnh sát hình sự đã nghiêm túc triển khai thực hiện có hiệu quả các giải pháp phòng ngừa ngăn chặn hoạt động.
Của các loại tội phạm, kết hợp chặt chẽ giữa phòng ngừa xã hội và phòng ngừa nghiệp vụ.
Tập trung giải quyết kịp thời, dứt điểm những mâu thuẫn trong xã hội, không để nảy sinh tội phạm.
Thực hiện tốt công tác nghiệp vụ cơ bản, nắm chắc tình hình, trấn áp mạnh các loại tội phạm xảy ra trên địa bàn.
Cùng với công tác phòng ngừa, đội cảnh sát hình sự công an huyện Văn Yên đã tăng cường công tác tuần.
Tra kiểm soát trên các tuyến và địa bàn trọng điểm để kịp thời phát hiện, đấu tranh xử lý các vụ việc xảy ra.
Quản lý chặt chẽ địa bàn, các khu vực giáp danh, từ đó xây dựng phương án kế hoạch cụ thể, đấu tranh giải quyết.
Nhằm kiềm chế, ngăn chặn hoạt động của các ổ nhóm tội phạm, làm giảm tình hình phạm pháp hình sự trên địa bàn.
Qua kiểm tra xác minh, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi đã xác định được người điều khiển xe mô tô.
Biển kiểm soát là 76D1 53892 chở theo một người ngồi sau có hành vi lạng lách đánh võng trước đầu xe chở tân binh nhập ngũ.
Gây mất trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh đã ra quyết định xử phạt 8 triệu đồng đối với người điều khiển xe.
Máy sinh năm 2005 và người ngồi sau cùng chú xã Tịnh Sơn, huyện Sơn Tịnh với các lỗi vi phạm.
Người từ đủ 16 tuổi đến dưới 18 tuổi điều khiển xe mô tô trên 50 phân khối.
Đội mũ bảo hiểm cho người đi xe mô tô, xe máy không cải quai đúng quy cách khi điều khiển xe tham gia giao thông trên đường bộ.
Chở người ngồi trên xe không đội mũ bảo hiểm cho người đi mô tô, xe máy, buông cả hai tay khi điều khiển xe.
Điều khiển xe lạng lách đánh võng trên đường bộ.
Chủ xe cũng bị xử phạt số tiền là 1,4 triệu đồng.
Với lỗi vi phạm giao xe hoặc để cho người không đủ điều kiện điều khiển xe máy khi tham gia giao thông.
Một thông tin mà phóng viên của chúng tôi vừa gửi về.
Vào khoảng 22 giờ tối qua, thì ngôi nhà cổ 2 tầng số 134 Nguyễn Thái Học, phường Minh An, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đã bốc cháy dữ dội.
Lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời để khống chế đám cháy.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Tiếp nhận thông tin, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Bắc Quảng Nam thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Nam.
Điều động 6 xe chữa cháy cùng với hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Ngọn lửa bốc lên nghi ngút từ tầng 2 ngôi nhà và nhanh chóng lan xuống tầng 1.
Sau khoảng 2 giờ dập lửa, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Rất may không có thiệt hại về người và lửa không lan rộng ra các nhà liền kề.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra nguyên nhân gây ra hỏa hoạn và thống kê thiệt hại. Ngày 6 tháng 3, cả nước ghi nhận hơn 140.000 ca mắc mới COVID-19, tăng 10.300 ca so với ngày trước đó. Và con số này thì được ghi nhận tại 61 tỉnh, thành phố, trong đó có hơn 90.000 trường hợp là ghi nhận trong cộng đồng. Riêng tại Hà Nội ghi nhận hơn 29.500 ca mắc mới, trong đó có hơn 11.900 ca tại cộng đồng. Số ca F0 tại Hà Nội tăng.
Trong khi nhiều cán bộ nhân viên y tế thì cũng mắc COVID-19, ảnh hưởng rất lớn đến việc đáp ứng y tế cho người dân.
Để khắc phục, các địa phương căn cứ tình hình thực tế để bố trí công việc cho phù hợp.
Triển khai kết hợp làm trực tuyến với trực tiếp, huy động thêm đoàn thanh niên và giáo viên mầm non.
Để hỗ trợ tham gia chống dịch, ứng dụng công nghệ thông tin, lập nhóm Zalo.
Để các trường hợp F có thể khai báo, trao đổi, chia sẻ và tiếp cận thông tin.
Trước tình hình F0, F1 gia tăng, để đảm bảo lực lượng lao động.
Bộ Y tế đã đề xuất cho F F1 đi làm trong thời gian cách ly.
Trong đó trường hợp F không có triệu chứng đang trong thời gian cách ly.
Tự nguyện quay lại làm việc có thể làm việc trực tuyến chăm sóc người bệnh COVID-19.
Trong đề xuất vừa gửi Ban chỉ đạo phòng chống dịch quốc gia.
Bộ Y tế đã đề nghị người có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Bằng phương pháp real time PCR trong vòng 72 giờ.
Hoặc là xét nghiệm nhanh kháng nguyên trong vòng 24 giờ.
Trừ trường hợp trẻ em dưới 2 tuổi trước khi xuất cảnh về Việt Nam.
Trong vòng 24 giờ đầu kể từ khi nhập cảnh.
Người nhập cảnh thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 trừ trẻ em dưới 2 tuổi.
Trường hợp kết quả xét nghiệm âm tính thì được rời khỏi nơi lưu trú.
Nhưng phải thực hiện nghiêm khuyến cáo 5K và các biện pháp phòng chống dịch khác của địa phương.
Nếu kết quả xét nghiệm là dương tính.
Thì phải báo ngay cho cơ quan y tế địa phương để được hướng dẫn xử lý kịp thời theo quy định.
Đề xuất của Bộ Y tế cũng nêu rõ trẻ em dưới 2 tuổi không bắt buộc phải xét nghiệm SARS-CoV-2.
Chưa được tiêm hoặc chưa từng nhiễm SARS-CoV-2 đều được tham gia các hoạt động.
Ở ngoài nơi lưu trú cùng với bố mẹ hoặc là người thân.